Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam vừa phối hợp cùng Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đã công bố báo cáo Bước tiến mới, giảm nghèo và thịnh vượng chung tại Việt Nam.
Tổ chức này đã đánh giá rất cao quá trình xóa đói giảm nghèo ở Việt Nam.
Đặc biệt là trong đối tượng người dân tộc thiểu số.
Số lượng người nghèo giảm và tầng lớp trung lưu gia tăng là tín hiệu đáng mừng.
Và sẽ đánh dấu một bước phát triển mới về kinh tế xã hội của Việt Nam trong tương lai.
Theo báo cáo của World Bank, tỷ lệ đói nghèo ở Việt Nam đã giảm trong giai đoạn từ năm 2014 đến 2016.
Đặc biệt là trong các dân tộc thiểu số với tỷ lệ giảm nghèo tới 13%, cao nhất trong thập niên vừa qua.
Thêm vào đó, báo cáo cũng ghi nhận hơn 70% người dân Việt Nam được đảm bảo về mặt kinh tế.
Trong đó có 13% thuộc tầng lớp trung lưu theo chuẩn thế giới, tỷ lệ tái nghèo chỉ khoảng 2%.
Đặc biệt trong giai đoạn này, trung bình mỗi năm Việt Nam có thêm 1,5 triệu người có thu nhập trung bình.
Đã có sự cải thiện rất đáng kể của Việt Nam trong quá trình xóa đói giảm nghèo.
Đặc biệt là trong cộng đồng dân tộc thiểu số, vốn là những người trước đây được hưởng ít nhất từ thành quả của tăng trưởng kinh tế.
Những nỗ lực tăng cường cơ hội cho cộng đồng dân tộc thiểu số sẽ giúp tạo động lực để phát triển bền vững.
Và tôi cho rằng đấy là một cái thuận lợi đấy để những cái hộ trung lưu như vậy sẽ kích thích nền kinh tế phát triển.
Và những hộ trung lưu như vậy thì họ sẽ giúp đỡ, tạo động lực.
Giúp đỡ cho những người nghèo là cái tấm gương để vươn lên.
Thứ hai là người ta hỗ trợ nhau trong phát triển kinh tế ở vùng dân tộc rất là tốt.
Cũng theo Ngân hàng Thế giới, bản báo cáo cũng đưa ra các hàm ý chính sách về việc tiếp tục duy trì các kết quả khả quan của quá trình xóa đói giảm nghèo.
Sự vươn lên của tầng lớp trung lưu đồng nghĩa với việc chính phủ Việt Nam cần tiếp tục tập trung hỗ trợ cho người nghèo để đảm bảo mục tiêu tăng trưởng bền vững, hài hòa.
Mặc dù có sự cải thiện tốt như vậy và sự vươn lên của tầng lớp trung lưu, nhưng chúng ta vẫn phải duy trì các chính sách để không ai bị bỏ lại phía sau trong quá trình phát triển.
Sẽ vẫn còn rất nhiều việc phải làm để tạo thêm cơ hội cho người dân, để ai cũng có cơ hội tiếp cận với dịch vụ công, việc làm chất lượng cao.
Theo báo cáo này, số lượng người dân có thu nhập chính từ lương tăng và sẽ còn tăng hơn nữa.
Chính vì vậy, nhiệm vụ của chính phủ trong việc tạo việc làm chất lượng, đảm bảo năng suất là có tính quyết định.
Điều đó sẽ yêu cầu sự phối hợp của cả nguồn lực ngân sách nhà nước cũng như sự tham gia của các doanh nghiệp, khu vực kinh tế tư nhân.